Thời điểm này miền Bắc vẫn đang giá rét, có mưa phùn và sương mù, nhiệt độ thậm chí có ngày chỉ còn 10 độ C.
Việc thay đổi thời tiết hạ nhiệt độ nhanh là yếu tố tác động mạnh đến nhiều loại bệnh, đặc biệt là các bệnh lý về xương khớp, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Bà Bùi Thị Phụng được chẩn đoán viêm khớp dạng thấp đã 10 năm nay. Mỗi khi thời tiết thay đổi, chứng bệnh mạn tính này lại hành hạ tuổi già của bà.
Đợt rét kỷ lục vừa qua, khi nhiệt độ hạ đột ngột, hai bên chân bà đều đau nhức, gia đình đã phải đưa bà nhập viện.
bà bùi thị phục được chuẩn đoán viêm khớp dạng thấp đã mười năm nay mỗi khi thời tiết thay đổi chứng bệnh mạng tính này lại hành hạ tuổi già của bà
Chỉ tính riêng tại khoa đơn nguyên cơ xương khớp Bệnh viện Thanh Nhàn, trong đợt rét kỷ lục vừa qua.
Đã có tới gần 50 bệnh nhân phải nhập viện điều trị các bệnh lý liên quan đến xương khớp.
Tăng 15% so với ngày thường.
Khi nhiệt độ môi trường giảm, sự lưu thông máu bên trong các tế bào cơ bắp sẽ giảm theo.
Và điều đó gây ra sự giảm độ đàn hồi của cơ bắp, thậm chí đôi khi gây cứng cơ.
Vì vậy, khi một bộ phận cơ thể bị va chạm hoặc cử động sai, hệ dây chằng thần kinh bao quanh khớp dễ bị chèn ép và gây ra tắc nghẽn khớp.
Hậu quả là có thể gây ra hiện tượng viêm nhiễm tại chỗ và có khi đi kèm theo là triệu chứng sưng, nóng và đau.
Chúng tôi vẫn hướng dẫn cho bệnh nhân là chú ý giữ ấm, giữ ấm toàn thân.
Thứ hai nữa là ăn uống đầy đủ, uống đủ nước và ăn uống đầy đủ vitamin.
Các bệnh nhân mà đang có bệnh khớp mãn tính thì thực hiện thuốc bình thường đã phải thực hiện theo đơn nghiêm túc.
Nhưng mà khi thời tiết lạnh lên thì cũng chú ý hơn, không bỏ thuốc.
Thứ hai nữa là bệnh nhân, nhất là những bệnh nhân khớp thì thường ở những tuổi cao tuổi.
Thì bác sĩ cũng khuyến cáo với bệnh nhân là.
Hạn chế cái tập thể dục hơn.
Khi mà càng vận động mạnh mà lại thời tiết càng rét thì cái đau khớp nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn hơn.
Liên quan đến bệnh xương khớp, nhiều người dân vẫn duy trì thói quen có bệnh thì vái tứ phương.
Tự tìm hiểu và tự điều trị theo các biện pháp dân gian hay mẹo.
Theo các chuyên gia, việc làm này không mang lại kết quả triệt để, thậm chí đôi khi còn phản tác dụng.
Khi mà bệnh nhân đi dùng thuốc đông y nhưng cũng không bao giờ được bỏ cái thuốc tây.
Ví dụ như viêm khớp dạng thấp đang kiểm soát theo phác đồ, nếu mình bỏ cái thuốc Tây y thì bệnh sẽ cấp lên.
Còn bệnh nhân chữa theo Đông y thì chúng tôi cũng không phủ nhận là thuốc Đông y không có tác dụng.
Thuốc đông y cũng có tác dụng nhưng cũng có tác dụng hỗ trợ một phần nào thôi chứ không phải là tất cả.
Nên là bệnh nhân có thể uống thêm thuốc đông y nhưng mà không được bỏ thuốc theo đơn của bác sĩ đã kê.
Các bệnh lý về xương khớp hầu hết là các bệnh mãn tính và cũng chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Vì vậy đối với người bệnh.
Việc phải tuân thủ theo phác đồ điều trị của bác sĩ là cực kỳ quan trọng.